Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Thanh Tùng, sinh năm 1955, trú tại thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, tháng 5 năm 2013, Bùi Thanh Tùng mặc bộ trang phục công an nhân dân, tự xưng công tác trong ngành công an, hứa hẹn với anh Trương Văn Máy, sinh năm 1962, trú xã Nhơn Lộc, thị xã Ân Nhơn, tỉnh Bình Định, sẽ xin được việc làm cho con anh Máy với giá 100 triệu đồng.
Tùng nhận trước 15 triệu đồng rồi bỏ trốn. Ngày 18 tháng 3 năm 2015, anh Máy đi trên đường thì gặp Tùng đang mặc trang phục công an nên bí mật theo dõi và báo cho cơ quan chức năng bắt giữ. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra vụ án.
Ngày hôm qua, 9 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Vũ Đức Long, 43 tuổi, là cán bộ Sở Văn hóa tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra vào giữa năm 2014, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc nhận được đơn tố cáo của các nạn nhân về việc Vũ Đức Long lừa đảo xin vào biên chế tại Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc và ngân hàng trong tỉnh Vĩnh Phúc để chiếm đoạt tiền. Tại cơ quan công an, Long khai nhận để có tiền.
Cờ bạc, Long đã lên kế hoạch lừa đảo bằng cách ăn mặc chải chuốt, đi ô tô xịn, tung tin có nhiều mối quan hệ rộng, có khả năng xin việc làm.
Bằng thủ đoạn trên, Long đã lừa đảo và chiếm đoạt tiền của rất nhiều người. Đến thời điểm hiện tại, cơ quan điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ 4 bị hại với số tiền bị Long lừa đảo chiếm đoạt là gần 590 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc thông báo ai là nạn nhân của Vũ Đức Long xin liên hệ theo số điện thoại 0969355678, gặp cán bộ thụ lý vụ án Nguyễn Văn Sơn để giải quyết.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phan Nguyễn Phương Duy, sinh năm 1994, trú tại 44B/9 Nhà Trung, phường 3, thành phố Đà Lạt để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn với một người bạn tên Đôn, hiện đang làm thợ sửa xe tại đường Nguyễn Công Trứ, phường 8 thành phố Đà Lạt, nên ngày 8 tháng 6, sau khi hút bồ đà xong, Duy ra chợ Đà Lạt mua một con dao Thái Lan đi tìm Đôn để trả thù.
Đến tiệm sửa xe Thành Công trên đường Nguyễn Công Trứ, Duy chạy vào đâm anh Đôn hai nhát vào lưng và hông bên phải. Sau đó Duy quay sang đuổi đâm anh Bùi Văn Công là chủ tiệm xe.
Cùng lúc này, Trung úy Hà Tuấn Nghĩa, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, công an thành phố Đà Lạt đang đi trinh sát tuyến đường Nguyễn Công Trứ.
Thấy vậy đã lao vào can ngăn thì Duy đuổi đâm đồng chí Nghĩa một nhát vào bả vai phải. Dù bị thương nhưng đồng chí Nghĩa vẫn kiên quyết quật ngã khống chế Duy cùng quần chúng dẫn giải Duy về cơ quan công an.
Hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy, chỉ trong 2 ngày 8 và ngày 9 tháng 6, Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã phá một chuyên án và hai vụ án về ma túy, triệt xóa hai tụ điểm bán lẻ ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Công an Nam Đàn đã phá chuyên án.
Đấu tranh triệt xóa các điểm bán lẻ ma túy khu vực các xã giáp danh thị trấn Nam Đàn, qua đó bắt hai đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Mới đây nhất, ngày 9 tháng 6, Công an huyện Nam Đàn đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Trung Dũng, sinh năm 1977, trú tại khối Lam Sơn, thị trấn Nam Đàn, về hành vi bán trái phép chất ma túy.
Hiện nay, công an huyện Nam Đàn đang tiếp tục đẩy mạnh công tác triệt xóa các tụ điểm bán lẻ ma túy, đồng thời quyết tâm đấu tranh với các đối tượng đầu nậu trên địa bàn.
Tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Bắc Giang có diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm mua bán, tàng trữ, vận chuyển ma túy đá, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập chuyên án, triệt phá thành công 3 chuyên án ma túy lớn, thu giữ 5,6 kg.
Khoảng cuối tháng 12 năm 2014, qua nắm bắt địa bàn, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nghi vấn một phụ nữ mang ma túy về thành phố Bắc Giang tiêu thụ.
Tìm hiểu về thân nhân đối tượng, lực lượng công an xác định đó là Lục Thị Hằng, sinh năm 1965, đường Lý Thường Kiệt, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 4 tháng 5, khi Hằng vừa xuống xe tại công viên Hoàng Hoa Thám, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang.
Ngay lập tức bị lực lượng công an bắt, khám xét đồ đạc của Hằng.
lực lượng công an thu giữ hai kg ma túy đá một điện thoại di động và năm bảy triệu đồng
Một điện thoại di động và 5,7 triệu đồng. Thông qua công tác nắm tình hình, công tác điều tra cơ bản thì đã phát hiện ra một số đối tượng ở các tỉnh khác như Lạng Sơn, Hải Phòng, Hà Nội, Sơn La, Quảng Ninh.
Và kể cả các đối tượng trong tỉnh đã lợi dụng tuyến đường giao thương thuận tiện.
Trên địa bàn tỉnh, cho nên đã vận chuyển mua bán ma túy số lượng lớn đưa vào địa bàn tỉnh để phân phối nơi khác và tiêu thụ tại địa bàn tỉnh.
Tiếp tục đấu tranh ngăn chặn hành vi buôn bán cái chết trắng.
Ngày 14 tháng 5, tại quốc lộ 31, thôn Dạ, xã Thái Đào, huyện Lạng Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục lập công xuất sắc, bắt giữ đối tượng Nguyễn Sĩ Diễn, sinh năm 1983, ở thôn Dạ, đang tàng trữ vận chuyển 2,6 kg ma túy đá.
Diễn là một mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán, tiêu thụ ma túy liên tỉnh từ Lạng Sơn về Bắc Giang và một số tỉnh khác.
Bước đầu đối tượng Diễn khai nhận lên khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn, giáp Trung Quốc.
Mua ma túy đá của một người không quen biết giá 300 triệu đồng một kg, sau đó vận chuyển về Bắc Giang bán lại với giá 400 triệu đồng một kg.
Vì lợi nhuận khủng của việc buôn bán ma túy đem lại, các đối tượng đã bất chấp những tác hại nguy hiểm do ma túy đá gây ra cho xã hội.
Việc triệt phá thành công các chuyên án mua bán, vận chuyển ma túy đá lớn, thu giữ 5,6 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã lập thành tích xuất sắc.
Được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy gặp nhiều khó khăn nhưng với sự đoàn kết nỗ lực của toàn Đảng, toàn quân và nhân dân.
Nên trong 6 tháng đầu năm 2015, kinh tế xã hội ở vùng Tây Nguyên đã đạt kết quả tăng trưởng khá.
Đó là khẳng định của Ban chỉ đạo Tây Nguyên tại buổi họp mới đây.
6 tháng đầu năm 2015, kinh tế xã hội Tây Nguyên vẫn tăng trưởng khá.
Trong đó tổng vốn đầu tư cho cơ sở hạ tầng giao thông, y tế, giáo dục, thủy lợi, nước sinh hoạt thuộc vốn ngân sách nhà nước.
Do các tỉnh quản lý đã thực hiện trên 2.600 tỷ đồng.
Tình hình phát triển doanh nghiệp, thu hút đầu tư có chuyển biến khá tốt.
Đã có trên 1.500 doanh nghiệp thành lập mới với tổng số vốn đăng ký khoảng 3.230 tỷ đồng.
Tăng tương ứng là 6,3% và 8% so với cùng kỳ năm 2017.
Sản xuất công nghiệp cũng tăng 8,5%, sản xuất nông nghiệp ổn định.
Đã phát hiện xử lý nghiêm trên 3.600 vụ việc xâm hại rừng và nhiều trường hợp vi phạm về vệ sinh môi trường.
Tại buổi họp báo, Ban chỉ đạo Tây Nguyên cũng đã trao đổi đối thoại với đại diện các cơ quan thông tấn báo chí.
Về những vấn đề liên quan đến sự phát triển kinh tế xã hội gắn với đảm bảo vững chắc an ninh quốc phòng ở vùng Tây Nguyên.
Trong đó có vai trò quan trọng của các cơ quan truyền thông báo chí trong việc giám sát, phản ánh, phản biện xã hội.
Để việc thực thi các chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước hiệu quả hơn.
Góp phần thúc đẩy khu vực Tây Nguyên phát triển bền vững trong những thời gian tới.
Sau hơn 3 tháng chuẩn bị, vào ngày 7 tháng 6, lô vải đầu tiên đã được thu hoạch để đóng gói.
Và dự kiến sẽ được xuất sang thị trường Australia vào ngày hôm nay, ngày.
Với những đánh giá tích cực từ bạn hàng Australia.
Việc mở rộng xuất khẩu vải vào Australia đang có nhiều cơ hội khả quan.
Góp phần mở rộng cửa cho việc tiêu thụ nông sản của Việt Nam tại các thị trường khó tính.
Sau hơn 3 tháng chuẩn bị, ngày 7 tháng 6, vựa vải thiều của gia đình chị Nguyễn Thị Nụ.
Xã Hoàng Hoa Thám, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã chính thức được lựa chọn thu hoạch.
Để chuẩn bị đóng gói xuất đi thị trường Úc.
Gia đình chị là một trong 9 hộ gia đình thuộc danh sách được bao tiêu xuất khẩu.
Sau khi trồng, chăm sóc và thu hoạch vải theo tiêu chuẩn VietGAP.
Để được vào cái thị trường này chấp nhận thì chúng tôi sản xuất theo chương trình hướng dẫn.
Của các chuyên viên về ngành sản xuất nông nghiệp.
Cái thứ nhất về phân bón này, rồi thì thuốc bảo vệ thực vật này.
Phải đảm bảo theo yêu cầu của các nước bạn.
Yêu cầu là thuốc gì được áp dụng vào sản xuất.
Thuốc gì không được áp dụng là tuyệt đối chúng tôi không làm.
Để có thể đưa chuyến vải đầu tiên sang thị trường Úc.
Đại diện bạn hàng phía Úc là hệ thống siêu thị Dandenong.
Đã đến khảo sát tận vườn và theo dõi sát sao quá trình đóng gói.
Chiếu xạ và các khâu xử lý kỹ thuật cần thiết khác.
Theo kế hoạch ban đầu, sẽ thu hoạch 3 tấn vải thiều đầu tiên vào thị trường Úc.
Vào ngày 4 tháng 6, nhưng sau đó đã phải lùi đến ngày 7 tháng 6.
Đại diện công ty xuất khẩu cho biết, nếu chuyến mở đầu thuận lợi,
Phía đối tác sẽ tiếp nhận thêm 200 tấn vải tươi xuất theo đường hàng không trong vụ năm nay.
Quả vải của các bạn to, rất ngọt và màu đẹp.
Chúng tôi sẽ sớm phân phối số vải này tới các siêu thị.
Cửa hàng bán lẻ thuộc hệ thống của chúng tôi.
Tôi tin người tiêu dùng Australia sẽ rất thích quả vải của Việt Nam.
Đại diện nhà xuất khẩu cho biết, mức giá thu mua đối với bà con nông dân.
Sẽ được điều chỉnh theo giá chung của thị trường cộng với 10% chênh lệch.
Chính vì vậy, việc quả vải được xuất khẩu đã là cơ hội để bà con vùng trồng vải.
Nhận thức được tầm quan trọng của việc sản xuất theo tiêu chuẩn sạch.
Nâng cao giá trị hàng hóa, tạo điều kiện cho việc tiêu thụ vải ổn định.
Trước đây chúng tôi đã xuất khẩu sang Hàn Quốc, rồi Trung Đông.
Tuy nhiên thì thị trường Mỹ, thị trường Úc là những thị trường mà rất là khó tính.
Đòi hỏi cái chất lượng cao.
Thế vì vậy khi mà chúng tôi đưa được vải sang Mỹ và Úc.
Thì cũng mở ra một cái tiềm năng.
Thị trường xuất khẩu sẽ rộng mở hơn.
Từ đó thì nó giảm cái sức ép tiêu thụ nội địa cũng như là cái thị trường truyền thống xuất khẩu sang Trung Quốc.
Mùng 10 tháng 6, lô vải đầu tiên sẽ lên đường sang Úc.
Sau khi đã hoàn tất các công tác bảo quản, đóng gói và chiếu xạ.
Vào chiều ngày 9 tháng 6, Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm.
Cho biết trang website của trung tâm vừa đăng tải một thông điệp như trên.
Gửi tới cộng đồng người dân trên địa bàn thành phố.
Đề nghị người dân cần phối hợp chặt chẽ với ngành vì mục đích chung.
Trong công tác giám sát, phát hiện và ngăn chặn dịch bệnh MERS-CoV.
Được biết trước đó, thông qua đường dây nóng thông tin về 4 trường hợp là nhân viên.
Thuộc một công ty đóng trên địa bàn tp hcm sau khi đi tham dự một hội chợ.
Thuộc một trong những nước vùng Trung Đông đang có dịch MERS-CoV trở về.
Đã có biểu hiện sức khỏe bất thường.
Trung tâm Y tế Dự phòng đã trực tiếp làm việc với công ty có 4 trường hợp nghi nhiễm MERS-CoV.
Đại diện của công ty này cho biết ngay sau khi nhận được thông tin 4 nhân viên của công ty.
Có dấu hiệu nghi nhiễm MERS-CoV, công ty đã tiến hành khử khuẩn nơi làm việc.
Của cả bốn nhân viên trên, đồng thời cho một số nhân viên đã tiếp xúc với bốn nhân viên trên.
Tạm thời nghỉ việc để theo dõi trong vòng 14 ngày.
Qua trường hợp trên, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố khuyến cáo đến tất cả các đơn vị.
Tổ chức và người dân trong cộng đồng nên thực hiện các biện pháp dự phòng chủ động.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, tránh trường hợp kỳ thị cách ly.
hoặc các biện pháp không cần thiết làm ảnh hưởng đến tâm lý chung.
Cũng như là môi trường làm việc, thậm chí gây hoang mang lo lắng cho cộng đồng.
Bản thân các cá nhân trở về từ vùng dịch cần thực hiện đúng các hướng dẫn của ngành y tế.
Thông qua các tờ rơi, tờ khai y tế được phát tại các sân bay.
Hoặc các hướng dẫn được đăng tải trên các trang web của Cục Y tế Dự phòng.
Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Tp hcm, Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm.
Và các hướng dẫn của nhân viên y tế địa phương.
Khi phát hiện các triệu chứng nghi ngờ như là sốt trên 38 độ C, ho, hắt hơi, khó thở, đau ngực.
Thì cần liên hệ với cơ quan y tế gần nhất để được hướng dẫn.
Trong lúc này, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn bổ sung giám sát và phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp vùng Trung Đông.
Do virus corona MERS-CoV áp dụng trong các cơ sở y tế dự phòng, cơ sở khám chữa bệnh, nhà nước và tư nhân.
Theo đó, MERS-CoV là bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A do một chủng virus mới của virus corona gây nên.
Nơi có ghi nhận một trường hợp trở lên xác định mắc MERS-CoV, có xét nghiệm khẳng định nhiễm virus MERS-CoV.
Được coi là một ổ dịch và ổ dịch này chỉ chấm dứt khi không ghi nhận trường hợp mắc mới trong vòng 28 ngày.
Kể từ ngày khởi phát trường hợp bệnh gần nhất.
Trong trường hợp phát hiện ca bệnh MERS-CoV phải cách ly, điều trị tại cơ sở y tế, hạn chế thấp nhất biến chứng tử vong.
Và lây nhiễm trong bệnh viện, lập danh sách những người có tiếp xúc gần với người bệnh.
Để quản lý theo dõi tình trạng sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Việc xét nghiệm xác định bệnh phẩm nghi ngờ mắc MERS CoV được giao cho các đơn vị.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Pasteur Tp Hcm, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Nhằm hoàn thiện bộ mã thuốc, dịch vụ y tế và dịch vụ kỹ thuật y học cổ truyền sử dụng trong thanh toán bảo hiểm y tế.
Sáng qua, Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến đóng góp của các bệnh viện y học cổ truyền và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cục Y học cổ truyền Bộ Y tế đã đưa ra đề xuất mã hóa thành 13 nhóm bệnh với 278 tên bệnh.
Tại hội thảo, các bên đã đưa ra khó khăn lớn nhất của việc mã hóa danh mục bệnh y học cổ truyền hiện nay.
Là sự khác biệt trong tên gọi bệnh, thể bệnh, chứng bệnh ở các địa phương.
Cho nên để đảm bảo lộ trình tin học hóa trong bảo hiểm y tế.
Việc cần làm ngay là thống nhất các định danh chính bệnh, thể bệnh và tìm ra nguyên tắc sắp xếp.
Ý kiến của các chuyên gia đang nghiêng về mã hóa danh mục bệnh y học cổ truyền theo danh mục của y học hiện đại.
Tên các bệnh sẽ phổ thông, dễ hiểu hơn cả thầy thuốc và bệnh nhân.
Hiện nay, nhu cầu khám chữa bệnh ngoại trú bằng y dược cổ truyền phục vụ phục hồi chức năng và châm cứu.
Rất được người dân quan tâm, nhất là người dân ở vùng sâu vùng xa.
Tuy nhiên, do vướng mắc trong quy định thanh toán bảo hiểm y tế đang gây thiệt thòi cho cả người bệnh và các trạm y tế xã.
Việc thống nhất mã hóa danh mục bệnh y học cổ truyền là điều kiện tiên quyết để thanh toán bảo hiểm y tế được nhanh chóng, dễ dàng.
Theo lộ trình, việc thực hiện mã hóa thuốc, vật tư y tế và dịch vụ kỹ thuật thanh toán dịch vụ y tế sẽ phải hoàn thành trước quý 3 năm 2020.
Đến ngày 30 tháng 6 hoàn tất việc thông dữ liệu các tỉnh thí điểm và từ quý 3 năm 2015 sẽ triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ tuyên dương các cháu là con của cán bộ chiến sĩ đạt thành tích cao trong năm học 2014-2015. Năm học.
2014-2015, hơn 300 cháu học sinh là con cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã đạt nhiều thành tích trong học tập và rèn luyện.
Trong đó có 2 cháu đạt giải cấp quốc gia, 27 cháu đạt giải cấp tỉnh, 21 cháu đạt giải cấp huyện, thị xã, thành phố.
Ghi nhận sự nỗ lực của các cháu, lãnh đạo công an tỉnh đã tổ chức tuyên dương, trao thưởng và khích lệ các cháu tiếp tục nỗ lực phấn đấu vươn lên, gặt hái được nhiều thành tích cao hơn nữa trong học tập.
Sự quan tâm này cũng nhằm động viên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng luôn yên tâm công tác để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt thời gian vừa qua, các bậc phụ huynh thuộc trường mầm non Mùa Xuân và trường mầm non Hoa Mai nằm trên địa bàn phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang rất băn khoăn và hết sức lo lắng trước thông tin hai trường mầm non này sẽ bị giải thể.
Và câu hỏi đặt ra lúc này là hơn 1.000 trẻ em và hơn 1.000 học sinh đang theo học ở hai trường này sẽ như thế nào?
Tháng 5 vừa qua, lãnh đạo hai trường mầm non Mùa Xuân và Hoa Mai nằm trên địa bàn phường Khương Mai.
Quận Thanh Xuân ra thông báo với các phụ huynh. Năm học tới đây, nhà trường sẽ giải thể và không tuyển sinh nữa.
Thông báo này đã gây không ít lo lắng cho hàng nghìn phụ huynh có con đang theo học ở hai trường này.
Khi nhận được thông tin này thì chúng tôi vô cùng hoang mang và lo lắng.
Vì hiện nay nếu mà theo như thông tin của trường, nếu mà nhà trường đóng cửa thì các cháu cũng chưa biết theo học ở đâu.
Thì trên địa bàn của phường Khương Mai hiện nay chưa có một nhà trẻ công lập.
Nào. Như vậy là số lượng cháu là 1.200 em thì cũng sẽ chưa biết sẽ phải học ở đâu.
Và cái điều này làm chúng tôi rất là bức xúc.
Tôi có cháu lớn rồi, trước cũng học ở đây và cháu nhỏ cũng học ở đây.
Thì cũng coi trường này là trường công.
Thì bây giờ nghe tin thế là chúng tôi rất là sửng sốt và hết sức là lo lắng.
Hàng nghìn người, hàng nghìn bố mẹ, ông bà, con cháu là lo không biết con đến tháng 8 con mình học ở đâu.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân phường Khương Mai.
Đây là hai trường thuộc quản lý của Quân chủng Phòng không Không quân.
Các trường này được xây dựng đã hơn 30 năm.
Hai trường hiện có 100 giáo viên với hơn 1.100 trẻ.
Trong đó có khoảng 700 cháu là con hoặc cháu các gia đình quân nhân.
Số còn lại là con, cháu các hộ dân đang cư trú trên địa bàn.
Việc giải thể hai trường này đã gây khó khăn cho học sinh, phụ huynh và chính quyền địa phương.
Theo chủ trương của Bộ Quốc phòng thì sẽ giải thể hai trường này.
Thì nguyện vọng của cán bộ nhân dân phường.
Tôi như này, thứ nhất là phường Khương Mai chúng tôi là chưa có trường mầm non công lập.
Chỉ có hai trường mầm non Mùa Xuân và Hoa Mai thuộc Quân chủng Phòng không Không quân.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của con cháu các gia đình quân nhân của Quân chủng Phòng không quân.
Và cũng là một phần đáp ứng cái nhu cầu của các hộ dân trên địa bàn phường.
Nếu hai trường giải tán bây giờ thì đúng thật chúng tôi cũng rất gây một cái vấn đề dư luận rất là bức xúc.
Cho cán bộ nhân dân trên địa bàn phường Khương Mai.
Thưa quý vị.
Và các bạn, nếu như theo đúng như thông báo thì bắt đầu từ mùng 1 tháng 8 tới đây.
Trường mầm non Hoa Mai và trường mầm non Mùa Xuân nằm trên địa bàn phường Khương Mai.
Quận Thanh Xuân sẽ không tuyển sinh nữa.
Và câu hỏi đặt ra lúc này là hơn 1.000 học sinh sẽ đi đâu về đâu?
Khi trên địa bàn phường này hiện nay vẫn chưa có trường mầm non công lập.
Theo quy định tại điều 1, khoản 17 Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Giáo dục năm 2009 quy định.
Theo báo Công an Nhân dân, Cục Y tế Bộ Công an đã chỉ đạo các cơ sở y tế.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân thực hiện nghiêm kế hoạch phòng chống dịch của Bộ Công an.
Sẵn se 5 mang số hiệu D19E 951 đi hướng thị xã Long Khánh về thành phố Biên Hòa.
Tông và kéo lê xe container khoảng 40 mét.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người, tài xế container và phụ xe chỉ bị thương nhẹ.
Tuy nhiên, xe container bị hư hỏng nặng và tàu lừa bị hư hỏng phần đầu máy.
Ngày 9 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Lý, 28 tuổi.
Trú khu vực Long Hòa, phường Long Hưng, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 4, Nguyễn Minh Lý điều khiển ô tô tải biển kiểm soát 80K 1.
Khi vừa lái xe đổ dốc cầu Lê Quý Đôn đến điểm giao nhau với đường Nguyễn Công Trứ.
Đoạn thuộc khu vực 1 phường 3 thành phố Vị Thanh.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 69 F1 14955 do Huỳnh Thị Trinh, 32 tuổi điều khiển.
Chở bà Phan Minh Hạnh, 60 tuổi.
Hậu quả bà Hạnh bị xe tải cán chết tại chỗ.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông là do lỗi của Lý.
Thời gian qua, xác định vai trò quan trọng của việc giáo dục văn hóa giao thông.
Các trường học trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đã tăng cường tuyên truyền giáo dục văn hóa giao thông.
Cho các học sinh bằng nhiều nội dung, hình thức phong phú.
Góp phần không nhỏ nâng cao nhận thức của học sinh khi tham gia giao thông.
Hiện nay 100% trường học trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Thường xuyên tăng cường giáo dục về văn hóa giao thông cho các em học sinh.
Riêng năm học 2014-2015 đã tổ chức trên 80 lượt tuyên truyền.
Về luật giao thông đường bộ, văn hóa giao thông trong các đơn vị trường học.
Thu hút trên 20.000 lượt giáo viên, học sinh, phụ huynh tham gia.
Nhờ sự chủ động phối hợp giữa nhà trường, gia đình và cơ quan chức năng.
Cùng việc tổ chức giảng dạy tốt các nội dung an toàn giao thông.
Theo quy định của các cấp học mà ý thức của các em đã dần được nâng cao.
Tình trạng các em mắc lỗi khi tham gia giao thông gây mất an toàn giao thông.
Như không đội mũ bảo hiểm, đi không đúng phần đường đã giảm đáng kể.
Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp những vụ tai nạn nghiêm trọng.
Liên quan đến xe đầu kéo container đã khiến nhiều người lo lắng.
Đặc biệt là vụ tai nạn làm chết 5 người trong một gia đình vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thực tế trong quá trình lưu thông, mỗi khi xảy ra các vụ việc liên quan.
Tới loại phương tiện chở hàng hóa nặng nặng thì thường dẫn tới những tai nạn cực kỳ nguy hiểm.
Và trong khi các cơ quan chức năng chưa đưa ra những kết luận chính thức về nguyên nhân.
Thì những thông tin mà người trong cuộc tiết lộ có thể khiến chúng ta phải giật mình.
5 người chết trong một vụ tai nạn giữa xe đầu kéo với xe du lịch.
Đều là những người thân trong một gia đình.
Cộng đồng xã hội đều thương cảm trước.
Mất mát to lớn này, nhưng điều họ cũng lo lắng rằng liệu điều đó có chẳng may xảy ra như vậy với mình.
Khi mà hàng ngày tham gia giao thông, họ vẫn phải đối mặt với xe kéo container.
Xa lộ Hà Nội 11 giờ khuya, những chiếc xe container vẫn tiếp tục hoạt động đến sáng.
Nghề nghiệp này không có thời gian cố định cho ăn, ngủ, nghỉ.
Mà đều phụ thuộc vào hàng hóa cũng như thời gian được phép lưu thông trên tuyến đường.
Một tài xế còn chia sẻ một sự thực về những tài xế đang hành nghề.
Nói thiệt với anh như bây giờ xe mà ra quá nhiều, mà tài xế thì bây giờ mà nâng lên ép xe thì điều kiện.
Nói chung là cái điều kiện người ta để nâng lên không có đủ.
Kiếm được cái bằng thật sự để mà chạy xe là nó rất là hiếm.
Người nó tầm khoảng 60% thôi, 100 người là nó còn 60% thôi.
Lý giải về tình trạng này, Hiệp hội Vận tải hàng hóa Thành phố Hồ Chí Minh còn cho biết thêm.
Là sau khi Bộ Giao thông Vận tải.
Siết chặt tải trọng, các doanh nghiệp có phương tiện xe tải thông thường.
Chuyển sang kinh doanh xe đầu kéo container. Việc gia tăng đột biến đầu xe.
Và quản lý chặt chẽ công tác sát hạch khiến cho nguồn tài xế trở nên khan hiếm.
Từ cái tình trạng này nó dẫn đến là một số đối tượng xấu đã lợi dụng cái việc này.
Làm, tổ chức sản xuất và sử dụng cái giấy phép lái xe giả.
Nó mình nói rằng là hiện nay nó diễn ra tương đối phổ biến và trầm trọng.
Cho nên là nhiều doanh nghiệp là đang sử dụng giấy phép lái xe giả. Nhưng mà.
Chỉ biết được cái điều này khi mà có những cái vụ tai nạn đã xảy ra.
Thông qua cơ quan công an xác minh điều tra và thông báo thì doanh nghiệp mới biết được.
Đường vào cảng Cát Lái, phần lớn xe kéo container, chỉ có một tài xế.
Thay vì hai hoặc có phụ như trước. Đây cũng là hệ quả của việc thiếu tài xế.
Nhiều doanh nghiệp phải chấp nhận giao một xe một tài.
Nghĩa là công việc sẽ không dừng lại ở quy định tối đa mỗi tài xế.
Chỉ được lái xe không quá 10 tiếng đồng hồ mỗi ngày.
Nếu như hàng nhiều thì áp lực lên tài xế còn nhiều hơn.
Không đảm bảo sức khỏe thì khó có thể đảm bảo sự an toàn. Chúng tôi kiến nghị rằng là.
Cái thâm niên về chuyển đổi giấy phép lái xe là 3 năm kể từ ngày cấp bằng C thì có thể là giảm xuống thời hạn khoảng từ 1 năm cho các cái người có đủ điều kiện là họ được quyền học thì chuyển đổi cái giấy phép lái xe lên hạng FC, nhưng mà cho học trước 24 tuổi. Tuy nhiên thì khi nào đủ 24 tuổi ấy, thì mới được, nếu mà mới được cấp cái giấy phép này để điều khiển cái xe container.
Thì vô hình chung như thế thì nó sẽ tạo ra một cái.